trong toàn bộ lịch sử cải cách và phát triển của đất nước
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao diễn đàn năm nay có nội dung bao trùm hơn, sự tham gia rộng rãi của các nhà hoạch định chính sách, các đối tác phát triển, các chuyên gia trong, ngoài nước, khu vực tư nhân.
Để có những thành quả hôm nay, Thủ tướng chia sẻ về một Việt Nam không ngừng mơ ước với các chuyên gia, đại biểu tại hội thảo.
Theo đó, nếu như sau chiến tranh, tỷ lệ đói nghèo của Việt Nam trên 53.
Thì với công cuộc đổi mới đất nước bắt đầu từ năm 1986, Việt Nam đã không ngừng vươn lên.
Đến năm 1992, tỷ lệ này giảm khoảng 10 lần, còn 5,23% theo chuẩn nghèo đa chiều, đồng thời tầng lớp trung lưu tăng nhanh.
Xét về quy mô dân số, đây là cuộc vượt đói nghèo vĩ đại trong lịch sử các nước.
Nhấn mạnh thế hệ trẻ của Việt Nam ngày nay đang viết tiếp những ước mơ tiếp nối thế hệ cha anh, bay cao hơn, vươn xa hơn.
Thủ tướng cho rằng chúng ta có vinh dự.
Và trách nhiệm để nuôi dưỡng, tiếp sức cho những ước mơ đó, biến những ước mơ con trẻ trở thành hiện thực.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam xây dựng chiến lược 2021-2030 với nhiều diễn biến khó lường của thế giới.
Trong đó có chiến tranh thương mại của thế giới, chủ nghĩa bảo hộ, biến đổi khí hậu.
Trong tình hình đó, đòi hỏi Việt Nam phải có bản lĩnh vững vàng, tự tin tiếp tục thực hiện ba đột phá chiến lược.
Về hoàn thiện thể chế, phát triển hạ tầng, phát huy nguồn nhân lực.
Thủ tướng đề nghị Bộ Kế hoạch và Đầu tư và lãnh đạo các bộ ngành địa phương lắng nghe những chia sẻ.
Về kinh nghiệm, về kiến thức quốc tế, những ý kiến nhận định, đề xuất của các chuyên gia quốc tế và trong nước.
Để tìm ra những cách làm phù hợp cho Việt Nam, đóng góp trực tiếp cho việc hoàn thiện dự thảo chiến lược phát triển hai nghìn.
hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thưa quý vị, trước đó chiều cùng ngày, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đại.
Diện các tổ chức diễn giả quốc tế tham dự Diễn đàn Cải cách và Phát triển Việt Nam năm 2019.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn thông qua diễn đàn này.
World Bank và cộng đồng quốc tế sẽ tư vấn chính sách, định hướng để Việt Nam phát triển mạnh mẽ trong thời gian tới.
Hiện tại, Việt Nam đã đạt được những thành tựu về kinh tế xã hội, đó là tiền đề quan trọng cho giai đoạn tiếp theo.
Thay mặt các đại biểu quốc tế, bà Penelope Goldberg, Phó Chủ tịch cao cấp.
Chuyên gia kinh tế trưởng của World Bank.
Khẳng định, cùng với cộng đồng quốc tế, World Bank sẽ hỗ trợ hết sức mình, đưa ra những tư vấn phù hợp cho quá trình phát triển của Việt Nam.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giám định tư pháp.
Nhiều đại biểu cơ bản cũng tán thành với tờ trình của chính phủ về quan điểm chỉ đạo sửa đổi, bổ sung luật giám định tư pháp.
Nhằm tháo gỡ vướng mắc, bất cập về thể chế, khắc phục ngay những tồn tại, khó khăn.
Trong công tác giám định tư pháp, phục vụ giải quyết án tham nhũng kinh tế.
Qua thảo luận, một trong những vấn đề được nhiều đại biểu Quốc hội cho ý kiến đó là quy định về thời hạn giám định.
Theo dự thảo luật giám định tư pháp, thời hạn giám định tư pháp đối với các trường hợp bắt buộc phải trưng cầu giám định.
Được thực hiện theo quy định của pháp luật về tố tụng hình sự.
Thời hạn giám định tư pháp đối với các trường hợp khác tối đa là 3 tháng.
Một số đại biểu cho rằng không nên quy định thời hạn giám định tư pháp vào luật giám định tư pháp.
Bởi lẽ, giám định tư pháp là một khâu trong quá trình tiến hành tố tụng.
Thời hạn giám định tư pháp phải được quy định thống nhất trong pháp luật tố tụng.
Nếu bổ sung quy định trên sẽ tạo ra hai loại thời hạn giám định tư pháp.
Thời hạn theo pháp luật tố tụng và thời hạn theo luật giám định tư pháp.
Tạo ra sự thiếu thống nhất trong áp dụng và hậu quả pháp lý khác nhau.
Bên cạnh đó, một số ý kiến tán thành việc quy định thời hạn giám định tư pháp vào dự thảo luật.
Nhưng đề nghị cơ quan soạn thảo cần làm rõ cơ sở để quy định thời hạn giám định tư pháp.
Theo vụ việc là 3 tháng, áp dụng chung cho tất cả các lĩnh vực.
Chiều nay, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng đoàn công tác Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Đã chủ trì buổi kiểm tra giám sát, đôn đốc công tác phòng chống tham nhũng.
Phát biểu tại phiên làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cho biết.
Trong thời gian qua, với sự lãnh đạo chỉ đạo tập trung quyết liệt của Đảng và Nhà nước.
Công tác phòng chống tham nhũng tiếp tục được duy trì, đẩy mạnh, không dừng, không nghỉ.
Không trùng xuống. Tuy nhiên, tình trạng nhũng nhiễu gây phiền hà cho người dân doanh nghiệp.
Trong giải quyết công việc, tham nhũng vặt đã và đang được chỉ đạo quyết liệt.
Song vẫn còn phức tạp, chưa được ngăn chặn có hiệu quả.
Phó Thủ tướng mong rằng thông qua việc kiểm tra lần này.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp và Thanh tra Chính phủ rà soát, đánh giá việc thực hiện.
Làm rõ nguyên nhân để từ đó có biện pháp chủ động chấn chỉnh khắc phục.
Ủy ban cần chủ động tăng cường kiểm tra, giám sát để bảo đảm thực hiện có hiệu quả quyền đại diện.
Chủ sở hữu phần vốn nhà nước tại doanh nghiệp, thường xuyên thực hiện các biện pháp phòng chống tham nhũng.
Trong phạm vi quản lý.
Thưa quý vị, hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra Diễn đàn Nông nghiệp Bền vững EU Việt Nam, Nông nghiệp.
Chìa khóa tiếp cận thị trường châu Âu.
Diễn đàn do Hiệp hội Doanh nghiệp châu Âu tại Việt Nam, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đồng tổ chức với sự tham gia của các đại biểu chính phủ.
Cùng hơn 150 doanh nghiệp Việt Nam và châu Âu.
Với mục tiêu đẩy mạnh xuất khẩu nông sản đã qua kiểm định chất lượng, an toàn.
Có thể truy xuất nguồn gốc từ Việt Nam sang thị trường châu Âu.
EuroCham đã xây dựng chương trình hội nghị mang tính tương tác cao, góc nhìn đa dạng.
Song song với khu vực trưng bày các sản phẩm và các giải pháp công nghệ trong nông nghiệp.
Sự kiện nhằm luận bàn về những thách thức mà các nhà xuất khẩu nông nghiệp Việt Nam phải đối mặt.
Và các giải pháp kỹ thuật giúp cho các sản phẩm nông nghiệp được xuất khẩu có thể truy xuất nguồn gốc.
Được chứng nhận và đảm bảo an toàn từ Việt Nam sang châu Âu.
Diễn đàn sẽ kết nối các nhà hoạch định chính sách, người nông dân và các nhà xuất khẩu Việt Nam.
Với các công ty hàng đầu châu Âu, với những trình bày về chuyên môn kỹ thuật và các giải pháp cho nông nghiệp tiên tiến.
Việt Nam hiện là đối tác thương mại lớn thứ hai của EU trong khối ASEAN.
Và được dự đoán sẽ là một trong những nước hưởng lợi lớn nhất tại các thị trường ở EU.
Nhờ vào Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA, bởi thuế giảm sẽ làm tăng nhu cầu và đẩy mạnh xuất khẩu.
Thưa quý vị, hàng trăm kg pháo hoa đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk thu giữ.
Trong quá trình tuần tra vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Cụ thể, hơn 200 kg pháo hoa đã bị thu giữ khi lực lượng chức năng khám xét xe 7 chỗ.
Mang biển kiểm soát 72L 947 do lái xe Phạm Viết Văn, 27 tuổi, ngụ tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai điều khiển.
Hướng từ Gia Lai đi thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài ra, lái xe Văn đang sử dụng giấy phép lái xe giả.
Biển số giả và dương tính với chất ma túy.
Hai đối tượng đi cùng xe đã bỏ chạy.
Hiện lực lượng chức năng đang tích cực điều tra vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, chiều nay, lực lượng tìm kiếm cứu hộ cứu nạn tỉnh Đồng Nai.
Đã tìm thấy thi thể ông Châu Sang, 50 tuổi, quê tỉnh An Giang, bị thiệt mạng do lũ cuốn.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 18 tháng 9, ông Châu Sang điều khiển xe máy qua cầu dân sinh.
Bắc qua suối tại phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Do mưa kéo dài, nước suối dâng cao chảy xiết nên đã cuốn trôi ông Sang cùng xe máy.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương đã tổ chức tìm kiếm và tìm thấy thi thể ông Sang.
Ở nơi cách hiện trường 1 km.
Vụ việc này tiếp tục là lời cảnh báo không nên chủ quan khi đi qua những khu vực bị ngập do mưa lớn.
Thị trường sau quyết định hạ lãi suất của Fed.
Lo ngại lây lan virus gây chết người sau vụ nổ tại Nga.
Thưa quý vị, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã hủy bỏ chuyến thăm Mỹ để tham dự phiên họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
nhà lãnh đạo israel coi đây là một cơ hội để thúc đẩy lợi ích quốc gia trên thế giới
thủ tướng israel benjamin netanyahu sẽ không tham dự phiên họp đại hội đồng liên hợp quốc
Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu sẽ không tham dự phiên họp Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Vào tuần tới, mặc dù ông đã có kế hoạch gặp Tổng thống Mỹ Donald Trump để thảo luận về một hiệp ước phòng thủ chung.
Việc hủy chuyến thăm diễn ra một ngày sau cuộc bầu cử quốc hội lần thứ hai ở Israel.
Với kết quả thăm dò cho thấy đảng Likud của ông Netanyahu không có được đa số phiếu.
Trước đó, Ủy ban bầu cử Trung ương Israel cho biết với hơn 91% số phiếu bầu được kiểm.
Ông Benny Gantz và đảng Xanh Trắng giành được 32 ghế, trong khi đảng Likud của ông Netanyahu chỉ giành được 31 ghế.
Cả hai đảng đều không có đủ số phiếu để thành lập một liên minh.
Ngay sau quyết định cắt giảm lãi suất lần thứ hai trong năm của Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Các thị trường tài chính đã có nhiều biến động.
Tại Mỹ, phiên giao dịch đã chịu những tác động trái chiều, trong khi đó thì tại châu Á, nhiều chỉ số lại đồng loạt tăng điểm.
Fed đã quyết định giảm lãi suất cơ bản.
Từ biên độ 2 đến 2,25% xuống biên độ 1,75 đến 2%.
Trong phiên giao dịch vào sáng nay, các chỉ số chính tại các sàn Nhật Bản, Hồng Kông, Trung Quốc hay Hàn Quốc đều tăng điểm.
Đồng đô la Mỹ đã lên giá so với đồng euro, đồng yên, đồng franc Thụy Sĩ và nhiều đồng tiền mạnh khác.
Đợt cắt giảm mới nhất đã khiến chỉ số của đồng đô la Mỹ mạnh lên 0,3.
Tại New York, giá vàng giao tháng 12 tăng 2,4 đô la Mỹ lên mức 1.515,8 đô la Mỹ đổi một ao.
Tuy nhiên, đây là mức giá chốt trước khi Fed công bố quyết định.
Còn tại Hồng Kông, Trung Quốc sáng nay, giá vàng đã giảm xuống còn 1.777,78 đô la Mỹ đổi một ao.
Ả Rập Xê Út sẽ gia nhập Liên minh An ninh Hàng hải Quốc tế do Mỹ thành lập nhằm ngăn chặn những hành động leo thang căng thẳng trên Vịnh Ba Tư trong thời gian vừa qua.
Nhất là trong bối cảnh Ả Rập Xê Út tuyên bố đang nắm giữ bằng chứng Iran có liên quan đến vụ tấn công cơ sở lọc dầu Aramco vừa qua.
Liên minh An ninh Hàng hải Quốc tế hoạt động ở khu vực eo biển Hormuz, biển Oman và Vịnh Ba Tư nhằm bảo vệ các tàu an toàn và quyền lợi của các thành viên trong liên minh.
Việc Ả Rập Xê Út tham gia liên minh này nhằm mục đích hỗ trợ khu vực và quốc tế trong việc ngăn chặn và chống lại các mối đe dọa đối với hàng hải và thương mại.
Bảo đảm an ninh năng lượng toàn cầu và duy trì việc cung cấp năng lượng cho kinh tế thế giới.
Liên minh được Mỹ lập ra sau khi nước này cáo buộc Iran đã tấn công hai tàu chở dầu đi qua vịnh Oman vào tháng 5 và tháng 6.
Iran đã phủ nhận mọi cáo buộc, trong khi phía Mỹ không đưa ra được bất kỳ bằng chứng chắc chắn nào.
Sau vụ nổ phòng thí nghiệm chứa các loại virus nguy hiểm như đậu mùa Ebola tại Nga, giới chức khoa học đang lo ngại về nguy cơ lây truyền các virus chết người ra cộng đồng.
Địa điểm bị cháy là một trung tâm nghiên cứu dịch bệnh.
Nơi này lưu trữ nhiều chủng virus nguy hiểm từ Ebola, đậu mùa, cúm gia cầm và viêm gan.
Đặc biệt, virus đậu mùa hiện chỉ có mặt ở hai nơi trên trái đất.
Một là trung tâm nghiên cứu này của Nga mang tên Vector và ở trung tâm kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh ở thành phố Atlanta của Mỹ.
Dù nhân viên của phòng thí nghiệm khẳng định căn phòng đó không chứa bất kỳ vật liệu độc hại hoặc virus nguy hiểm nào do đang tiến hành công tác sửa chữa.
Tuy nhiên, nhiều nhà khoa học vẫn còn lo ngại về khả năng phát tán các virus chết người từ vụ nổ này. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.